Liên quan đến những công trình xây dựng trái phép không phép quy mô lớn gây bức xúc trong dư luận tại Đồng Nai.
Mà truyền hình nhân dân đã phản ánh thời gian qua. Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai sớm kiểm tra và xử lý những sai phạm.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Xây dựng về việc kiểm tra, xác minh những tồn tại trong hoạt động đầu tư xây dựng tại Đồng Nai.
Thanh tra Bộ đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị kiểm tra xử lý những công trình sai phạm.
và báo cáo Bộ Xây dựng trước ngày 15 tháng 6.
Tuy nhiên đến nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vẫn chưa có báo cáo, do đó Thanh tra Bộ Xây dựng vừa tiếp tục đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương kiểm tra, xác minh các công trình xây dựng sai phạm, báo cáo Bộ Xây dựng trước ngày 30 tháng 6.